Hôm nay, ngày làm việc đầu tiên của phiên họp thứ 43, buổi sáng Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến.
Đối với luật đầu tư sửa đổi, luật doanh nghiệp sửa đổi.
Buổi chiều, dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Các đại biểu tiếp tục cho ý kiến đối với luật xây dựng sửa đổi.
Theo các đại biểu, dự án luật đã tiếp thu đầy đủ ý kiến các đại biểu từ các kỳ họp trước.
Và chỉnh lý theo hướng phù hợp với yêu cầu đặt ra của thực tiễn.
Nên dự án luật cũng không còn nhiều ý kiến khác nhau đối với các vấn đề lớn.
Tuy nhiên, cho ý kiến đối với việc không quy định nội dung quản lý trật tự xây dựng trong dự án luật.
Các đại biểu chưa nhất trí với việc này, đề nghị cần phải đưa vào trong luật.
Để thắt chặt việc quản lý liên quan đến trật tự xây dựng.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội thống nhất với hướng tiếp thu giải trình của dự án luật.
Đề nghị cần ra soát lại việc dự án luật này liên quan đến các luật khác.
Lưu ý đến các luật đang sửa đổi để bảo đảm sự thống nhất, không bị mâu thuẫn chồng chéo.
Đồng ý với việc bổ sung quyền cho Ủy ban nhân dân tỉnh và Ủy ban nhân dân cấp huyện.
Liên quan đến phê duyệt quy hoạch xây dựng vùng huyện, liên huyện, phân khu chức năng.
Cũng như là quy hoạch chi tiết xây dựng và quy hoạch nông thôn.